Dịch vụ công đăng ký ô tô xe máy mới nhập khẩu và sản xuất lắp ráp trong nước dự kiến sẽ được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia vào ngày 15 tháng 8 tới, đánh dấu thời điểm công bố dịch vụ công thứ 1.000 được tích hợp trên cổng này.
Đăng ký ô tô xe máy mới nhập khẩu và sản xuất lắp ráp trong nước được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia, người dân doanh nghiệp không cần đến gặp cơ quan hành chính nhà nước mà thực hiện đăng ký trực tuyến theo hướng thủ tục sẽ hết sức rút gọn. Hiện nay, dịch vụ công nộp lệ phí trước bạ ô tô xe máy đang được triển khai thí điểm tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh. Dịch vụ đã hoàn thành hệ thống chuyển nhận và chia sẻ dữ liệu điện tử về thông tin.
Đăng kiểm có ký số của các loại phương tiện ô tô, xe gắn máy mới giữa đăng kiểm và thuế.